Liên quan đến các vụ án buôn lậu vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới do 10 Tường cầm đầu.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường.
Trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin từ năm 2010 đến năm 2020, Mười Tường thành lập nhiều công ty hộ kinh doanh và lập hàng chục tài khoản ngân hàng cho người thân.
Làm công đứng tên nhằm hợp thức hóa việc buôn lậu đường cát và nhiều hàng hóa nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Và để 33 đầu mối mua đường tại các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre, Cần Thơ chuyển tiền vào với tổng số tiền khoảng hơn 4.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, Mười Tường còn chỉ đạo đồng bọn chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của ông Nguyễn Văn Võ.
nguyên cán bộ công an tỉnh An Giang số tiền trên 3 tỷ đồng.
Như vậy thì đến nay Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường đã bị khởi tố về 6 tội danh.
Trong đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố 10 Tường tội danh tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Còn cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố 10 Tường về 5 tội danh gồm.
Buôn lậu đường cát, tội buôn lậu vàng, vận chuyển trái phép đô la Mỹ qua biên giới, tội vận chuyển trái phép 200.000 đô la Mỹ qua biên giới và tội rửa tiền.